Thông tin liên quan vụ tai nạn giao thông xảy ra vào tối ngày hôm qua 6 tháng 2 tại tỉnh Điện Biên.
Sáng nay có thêm một nạn nhân tử vong.
Nạn nhân tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên là Lù Văn Hiền.
Trú tại xã Ảng Tờ, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Theo thông tin từ Ban An toàn giao thông tỉnh Điện Biên, vào hồi 22 h 30 phút tối qua.
Tại km 30+700 quốc lộ 279 trên địa bàn xã Ảng Tở, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Xe ô tô biển kiểm soát 37C 22889 do lái xe Phần Văn Nghệ điều khiển đi theo hướng Tuần Giáo.
Thành phố Điện Biên Phủ đã va chạm với xe mô tô không có biển kiểm soát đi theo hướng ngược lại.
Sau đó xe ô tô lật đè vào hai xe mô tô khác.
Như vậy, vụ tai nạn khiến 4 người tử vong, một người bị thương nặng, 4 người khác bị thương nhẹ.
ba xe mô tô và một xe ô tô hư hỏng.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lãnh đạo tỉnh Điện Biên, công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải và chính quyền địa phương.
Đã có mặt chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn tại hiện trường, thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình nạn nhân.